Trên quốc lộ 5, ngã tư Nguyễn Văn Linh, Sài Đồng, phường Sài Đồng, quận Long Biên, thành phố Hà Nội đã xảy ra vụ tai nạn đặc biệt nghiêm trọng.
Một ô tô 4 chỗ lưu thông theo hướng từ Hải Phòng về Cầu Chui đang dừng đèn đỏ đã bất ngờ bị chiếc xe container mang biển kiểm soát 15C11466 đâm trực diện từ phía sau.
Hậu quả khiến ô tô 4 chỗ bị biến dạng hoàn toàn.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã ngay lập tức có mặt tại hiện trường, cưa xe để cứu những người bên trong, còn xe 4 chỗ ra ngoài.
Thông tin ban đầu trên xe có 4 người, trong đó 3 người tử vong, còn một người bị thương nặng.